Để chủ động ứng phó với diễn biến của áp thấp nhiệt đới có thể mạnh lên thành bão và mưa lớn diện rộng, gió mạnh trên Biển Đông.
Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai, Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn đã có công điện yêu cầu Ban chỉ huy phòng chống thiên tai.
Và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh, thành phố, các bộ ngành chỉ đạo triển khai thực hiện một số nội dung sau.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh thành phố.
Đối với tuyến biển, theo dõi chặt chẽ diễn biến của áp thấp nhiệt đới, thông báo cho chủ các phương tiện, thuyền trưởng các tàu thuyền đang hoạt động trên biển.
Biết vị trí, hướng di chuyển và diễn biến của áp thấp nhiệt đới để chủ động phòng tránh, thoát ra hoặc không di chuyển vào khu vực nguy hiểm.
Tổ chức theo dõi, kiểm đếm tàu thuyền đang hoạt động trong khu vực ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới, giữ thông tin liên lạc thường xuyên với chủ các phương tiện.
Để xử lý kịp thời các tình huống xấu có thể xảy ra, kiểm tra hướng dẫn neo đậu tàu thuyền tại bến, quản lý chặt chẽ phương tiện ra khơi tùy theo diễn biến của áp thấp nhiệt đới để chủ động cấm biển.
Đối với vùng đồng bằng Bắc Bộ và ven biển, chỉ đạo công tác bảo đảm an toàn các lồng bè, khu nuôi trồng thủy sản trên biển, ven biển, các tuyến đê biển sung yếu hoặc đang thi công.
Không để người ở lại tròi canh lồng bè khi áp thấp nhiệt đới đổ bộ.

đối với vùng đồng bóng bắc bộ chỉ đạo công tác bảo đảm an toàn các lồng bè khu nuôi trồng thủy sản trên biển các tuyến đê biển các tuyến đê biển

đối với vùng đồng bóng bắc bộ chỉ đạo công tác bảo đảm an toàn các lồng bè khu nuôi trồng thủy sản trên biển các tuyến đê biển